thành phố hà nội từ năm hai nghìn mười năm đến năm hai nghìn mười tám kết nạp được hơn năm mươi bốn đảng viên mới

Tuy nhiên, với những đối tượng đảng viên không chấp hành nghiêm túc quy định sinh hoạt đảng.
Thiếu tinh thần gương mẫu, có biểu hiện suy thoái.
Thì việc ra soát sàng lọc lại có phần khó khăn hơn.
Bởi quá trình đó còn những vướng mắc.
Tri bộ 6, xã Đại Yên, huyện Chương Mỹ.
2 năm trước tiếp nhận thêm ba đồng chí đảng viên là Đặng Duy Phương, Trịnh Bá Huỳnh, Đặng Xuân Hiếu.
Xuất ngũ về địa phương sinh hoạt.
Tuy nhiên, cũng trong 2 năm đó, cả ba anh đều không chấp hành nghiêm túc quy định sinh hoạt Đảng.
Trước mỗi kỳ sinh hoạt tri bộ.
Khi không thông báo được cho những đảng viên đi làm ăn xa.
Đồng chí Tuấn thường phải đến tận nhà để nhờ sự giúp đỡ của những người thân trong gia đình họ.
Tuy vậy, cũng không mấy khi ông liên lạc được.
Bởi vậy, đầu năm 2019, tri bộ đã phải tiến hành thủ tục xóa tên ba đảng viên đó.
Quá trình hơn gần 2 năm về sinh hoạt ở chi bộ thì chúng tôi cũng tạo điều kiện.
Để các anh vì điều kiện các anh đi làm kinh tế.
Nên các anh cũng có xin phép là tạo điều kiện.

Có điều kiện miễn sinh hoạt.
Sau quá trình thì trong các anh thời gian dài quá các anh không tham gia sinh hoạt.
Khi đến cả đến cuối năm mà tổng kết là tổng kết ấy.
Mà để mà là bình xét đảng viên cuối năm.
Đánh giá chất lượng đảng viên anh cũng không về dự sinh hoạt.
Mất hai lần như thế thì cuối cùng chúng tôi cũng chi bộ cũng họp.
Và cũng đề nghị với Đảng ủy là xem xét và xóa tên anh ấy.
Theo quy định, trong vòng 3 tháng.
Đảng viên không tham dự sinh hoạt.
Cấp ủy tri bộ đã phải tiến hành xem xét để xóa tên đảng viên.
trong vòng ba tháng đảng viên không tham dự sinh hoạt
tuy nhiên thời gian ở đây kéo dài tới hai năm
Đồng chí Vũ Đức Loan, bí thư chi bộ 12.
Phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng.
Vừa qua, chi bộ cũng phải xem xét xóa tên.
Đối với hai đối tượng do không tham gia sinh hoạt đảng.
Nhiều tháng liền không đóng đảng phí. Quá trình thực hiện nhiệm vụ này, đồng chí Loan cảm thấy có e ngại, nể nang. Quả thực là chúng tôi rất là ngại. Đấy, cho nên đến bây giờ thì thấy rằng là nó có cái.
Tháng nay, anh không tham gia vào các hoạt động của tri bộ.
Đồng chí bí thư tri bộ cũng không thể liên lạc được với anh.
Không nhận được sự hợp tác và trao đổi từ phía anh Nghĩa.
Khi làm thủ tục xem xét xóa tên đảng viên.
Đối với những trường hợp như vậy.
Chi bộ rất lúng túng.
Thì báo thật với các đồng chí là chúng tôi cơ sở.
Làm rất là thấy rằng nó rất là.
Nhiều vấn đề mà nó phức tạp.
Ở cái chỗ là gì?
Một là phải.
Sinh hoạt cấp ủy.
Lập biên bản gặp gỡ.
Thứ hai nữa là phải lập danh sách.
Báo cáo rồi, xin ý kiến rồi.
Nhưng cuối cùng lại phải kiểm tra danh sách.
Vắng mặt trong các cái buổi họp chi bộ.
Rồi thì là.
Không đóng đảng phí liên tục các kỳ.
Thế rồi ngoài ra nữa là gì?
Là phải có đơn.
Thế nhưng mà cũng có.
Đồng chí là không gặp được.
Không liên lạc, không hợp tác.
Thế cho nên là chúng tôi thấy là.
Một là cũng rất là phức tạp.
Đối với đảng viên.
Đấy, cấp ủy chi bộ yêu cầu.
Làm bản tự kiểm điểm.
Và đến kiểm điểm trước chi bộ.
Đấy, trước chi bộ.
Nếu như đảng viên đó không đến.
Thì chi bộ có thể làm thủ tục xóa tên.
Danh sách đảng viên.
Tuy nhiên rằng là quy định là như vậy thôi.
Nhưng mà về hồ sơ thủ tục.
Chứng minh được là.
Cấp ủy chi bộ đã làm được điều đó.
Thì đây cả là một vấn đề.
Trong công tác xóa tên đảng viên.
Có những trường hợp.
Là Đảng bộ cũng.

Đấy, mới xóa tên được một đảng viên.
Đấy, bởi vì nó vướng vào thủ tục như vậy.
Việc xóa tên.
Hoặc là xử lý kỷ luật đảng viên.
Cần có những các cái hướng dẫn.
Nó cụ thể hơn.
Để làm sao dễ cho cơ sở.
Hiện nay, việc chuyển sinh hoạt Đảng.
Cho đảng viên còn nhiều bất cập.
Chưa có sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa tổ chức chuyển đi và chuyển đến.
Thông qua đây mà nhiều đối tượng bỏ sinh hoạt đảng.
Để quản lý được đối tượng này.
Cần nâng cao trách nhiệm của các tổ chức đảng.
Trong quá trình thực hiện việc chuyển sinh hoạt.
Cho các đảng viên.
Mà không nộp hồ sơ đảng viên theo đúng quy định.

Sự phối hợp chặt.
Chẽ giữa tổ chức Đảng nơi chuyển đi và tổ chức Đảng nơi chuyển đến. Thì Trung ương cũng đã có.
Có quy định rất cụ thể rồi. Tuy nhiên thì các cấp ủy phải thực hiện nghiêm quy định của Trung ương.
Đặc biệt, theo quy định chỉ thị số 28.
Những đảng viên thiếu gương mẫu.
Uy tín trong nhân dân thấp.
Phải phân loại, giả soát, sàng lọc.
Để đưa ra khỏi đảng.
Vậy nhưng hiện chưa có tiêu chí đánh giá cụ thể.
Nhận diện những đảng viên thiếu gương mẫu.
Thiếu uy tín.
Đến mức phải đưa ra khỏi Đảng.
Đây cũng là một vướng mắc cho các cấp ủy.
Trong quá trình triển khai thực hiện chỉ thị. Thì đối với cái rà soát sàng lọc đảng viên thì chúng tôi vẫn mong muốn là Trung ương nên có cái hướng dẫn những cái tiêu chí.
Cụ thể để xác định những trường hợp đảng viên không đủ cái.
Uy tín đến mức độ phải đưa ra khỏi Đảng để giúp cho các cấp ủy chúng ta là dễ khi triển khai thực hiện.
Việc thực hiện chỉ thị số 24.
Đang được tiến hành đồng bộ trong Đảng.
và muốn nâng cao chất lượng đảng viên.
Khắc phục được tình trạng chạy theo số lượng.
Xem nhẹ chất lượng.
Thì cần phải giải tỏa áp lực về chỉ tiêu số lượng.
Mặt khác, cần sớm tháo gỡ những vướng mắc.
Về tiêu chí phân loại.
Về quy trình sàng lọc đảng viên.
Thì mới kịp thời đưa ra khỏi Đảng.
Những người không còn đủ tư cách.
Có như vậy thì việc thực hiện chỉ thị số 28.
mới đạt được yêu cầu đề ra.